Từ SEA Games 29 gồm 5 loại khác nhau: đau cơ thẳng bụng và chéo bụng, đau cơ đáy chậu, đau cơ khép lớn, gặp vấn đề ở đầu gân cơ lược, cơ vuông đùi phía bên chân trái. Đó là lý do vì sao mà đến thời điểm này anh không thể kịp bình phục và tham dự vòng chung kết U23 châu Á, đấu trường danh giá.